Tại tỉnh Cà Mau, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cái Nước vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 4 đối tượng gồm Nguyễn Duy Khánh, Huỳnh Bảo, Trần Trường Hận và Trương Văn Bé, cùng trú xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo khai nhận ban đầu, vào tối ngày 19 tháng 10, cả bốn đối tượng đã đến nhà vợ chồng anh Võ Văn Quyền, tạm trú ấp Lộ Xe, xã Phú Hưng, huyện Cái Nước, tự xưng là xã hội đen, đòi vợ chồng anh Quyền phải đưa cho chúng số tiền 2 triệu để có thể sinh sống và làm ăn ở khu vực trên.
Sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Cái Nước đã xác định nhóm cưỡng đoạt tài sản này và ra lệnh bắt khẩn cấp 4 đối tượng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.